Hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Phước Long đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời truy bắt các đối tượng liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người bị đâm tử vong và một người bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm qua ngày 17 tháng 6, người dân sống ở hai bên đường DT 759 thuộc khu phố Phước Sơn.
phường Phước Bình, thị xã Phước Long nghe tiếng đuổi nhau la hét giữa đêm mưa.
Khi người dân chạy ra ngoài thì phát hiện hai nhóm thanh niên đang hỗn chiến trên đường. Hai.
Hai thanh niên gục ngã, trong đó có một người đã tử vong, một người bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Qua xác minh ban đầu, nạn nhân tử vong được xác định là Nguyễn Hoàng Tân, 31 tuổi, ngụ thị xã Phước Long.
Người bị thương nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, chưa rõ tên tuổi.
Vụ nổ súng tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Khiến người dân rất bàng hoàng, phẫn nộ về những hành động tàn bạo của các đối tượng.
Bằng nhiều biện pháp quyết liệt như là truy quét, đấu tranh kịp thời và hiệu quả của lực lượng chức năng.
Cộng với công tác tuyên truyền chấn an dư luận nhân dân.
Đến nay, bình yên đã trở lại trên các thôn buôn, cuộc sống của người dân cũng dần ổn định.
7 ngày trước, khi nghe tin vụ tấn công xảy ra.
Ở xã nhà, chị Hờ Tân Cờ Nun cũng rất hoang mang lo lắng và chấp hành việc ở yên tại nhà.
Đến nay, khi có lực lượng chức năng tuần tra truy quét và bắt giữ nhiều đối tượng.
Bà con đã yên tâm hơn và cùng nhau lên nương rẫy làm việc.
Sau những vụ việc thì buôn làng sẽ tiếp tục đoàn kết để phát triển làm ăn, không hoang mang.
Buôn làng tin tưởng Đảng và Nhà nước.
Trong trường hợp có những người lạ xuất hiện thì báo với chính quyền địa phương.
Trái với cảnh vắng vẻ mấy ngày trước, tuyến đường các xã đã đông đúc trở lại.
Bà con cùng nhau ra đồng, lên nương rẫy.
Nhiều người cũng cố gắng hỗ trợ cơ quan chức năng thực thi nhiệm vụ như nấu cơm.
Cung cấp lương thực để ủng hộ cán bộ chiến sĩ, lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước đây trong buôn làng chưa có vụ việc nào như vậy.
Bà con trong buôn làng rất buồn khi vụ việc xảy ra và cùng bảo nhau đây là việc làm sai trái và cẩn trọng, không để kẻ xấu dụ dỗ.
Bây giờ bà con trở lại cuộc sống bình thường, làm việc và sản xuất.
Người dân đã cùng có những cái ý thức rất cao là góp ý và xây dựng trong công tác là vây bắt và thể hiện cái tinh thần đại đoàn kết.
Đã bỏ công sức nấu ăn miếng nước lúc đói lúc khát là đã giúp đỡ các cái lực lượng để là trong cái công hoàn thành tốt các cái nhiệm vụ.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Tình hình an ninh trật tự tại toàn tỉnh đã trở lại trạng thái bình thường.
Các sinh hoạt xã hội thường lệ không có gì thay đổi.
Nhịp sống đã trở lại trên các buôn làng Tây Nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt Aiga Plik, quốc tịch Latvia, 38 tuổi.
Cư trú tại số 21 Nguyễn Thị Định, phường An Phú, thành phố Thủ Đức, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đây là ông trùm đứng đằng sau các web cho vay.
Tamo vn và Findo vn bị công an phát hiện vào hồi tháng 4 vừa qua.
Theo điều tra, trang web tamo.vn và findo.vn do tập đoàn Sun Finance trụ sở tại Latvia thiết lập.
Thông qua ba pháp nhân để hoạt động cho vay tiêu dùng tại Việt Nam.
Tại cơ quan điều tra, Aiga khai nhận là nhân viên tập đoàn Sun Finance có trụ sở chính tại Latvia.
Tập đoàn quản lý điều hành mọi hoạt động cho vay qua hai trang web tamo.vn và findo.vn.
Tuy không đứng tên đại diện pháp luật nhưng Aiga là giám đốc điều hành mọi hoạt động.
Như cho vay, thu hồi nợ, quản lý chi phí, nhân sự thông qua các trưởng phòng, trưởng bộ phận của ba công ty.
Aiga có 2% cổ phần trong công ty Sophie Solution.
tổng số tiền thu lợi bất chính mà cơ quan cảnh sát điều tra công an quận mười đã chứng minh được qua làm việc với hai mươi chín người vay tiền là hơn bảy trăm tám mươi triệu đồng

Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm Sơn Xả Lụm, Lý Thanh Tùng, Thạch Thông và Phạm Văn Trường cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 15 tháng 6, qua công tác nắm tình hình và từ nguồn tin của quần chúng nhân dân, công an tiến hành kiểm tra hành chính một ngôi nhà không số.
Thuộc địa bàn khóm 7 phường 2 thành phố Sóc Trăng.
Đối tượng Sơn Sản Lụm làm chủ thì phát hiện và bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 8 bịch ma túy đá, 4 điện thoại di động, một số dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy và các tang vật có liên quan.
Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Yên xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai ô tô khách khiến hai người chết, nhiều người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 22 giờ 30 phút tối qua tại km 1334 100 quốc lộ 1 đoạn qua huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Xe ô tô khách do anh Lê Hồng Quang, trú tại tỉnh Bình Định điều khiển, chạy theo hướng Nam Bắc đã va chạm với xe ô tô khách do anh Đỗ Tấn Quý, sinh năm 1977, trú tại tỉnh Quảng Nam điều khiển theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến một hành khách tử vong và nhiều người bị thương, phải đưa vào bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu điều trị.
Trong đêm qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên đã huy động toàn bộ bác sĩ, điều dưỡng các khoa tiếp nhận phân loại bệnh nhân để cứu chữa.
Cho đến sáng ngày hôm nay, có một nạn nhân đã tử vong. Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đang tập trung khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tự chế tạo vũ khí, vật liệu nổ là hành vi gây nguy hiểm cho người khác và cho chính bản thân mình. Tuy nhiên, tình trạng này vẫn còn tồn tại trong một bộ phận người dân.
Từ hướng dẫn cách chế tạo vũ khí, vật liệu nổ trên các nền tảng mạng xã hội, nhiều người đã làm theo và gây ra không ít hệ lụy. Do đó, công tác thu hồi vũ khí, vật liệu nổ được cơ quan công an chú trọng và đẩy mạnh.
Đây là bộ linh kiện tháo rời của một khẩu súng hơi được vận chuyển từ nước ngoài về Việt Nam qua đường bưu chính. Chỉ cần quét mã QR code và làm theo video hướng dẫn, sau 2 phút là có thể hoàn thành một khẩu súng hơi.

70 đến 80 nghìn đồng, người đàn ông này có thể tự mua linh kiện như ống nhựa, thanh inox, dây điện.
Keo dán và mất khoảng vài giờ đồng hồ là có thể chế tạo thành công khẩu súng bắn chim bằng cồn.
Có tính sát thương cao, nguyên liệu dễ tìm, chi phí lại thấp, hiệu quả cao, một bộ phận người dân tại.
Các xã miền núi huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi thường xuyên tự chế tạo súng săn. Thấy bạn làm thì mình làm.
Theo mình hỏi thì mình biết cái nào mình hỏi cái đó, mình họ chỉ rồi mình mua từng cái rồi.
Mình về mình ráp lại. Theo xu thế học đòi, nhiều người dân đã truyền miệng hoặc xem các video hướng.
Dẫn trên mạng để tự chế súng săn và dường như họ không lường trước được những hiểm họa sát thương.
Từ việc sử dụng súng. Thực tế trên địa bàn huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi vào năm 2017 đã từng xảy ra.
Vụ chết người do súng cướp cò.
Nạn nhân tự bắn vào đầu mình khi săn thú rừng. Thế nhưng bất chấp tất cả, một bộ phận người dân vẫn.
Lén lút sử dụng và cất giấu ở nương rẫy gây khó khăn trong quá trình truy quét của lực lượng chức năng.
Tâm lý của bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số khi người ta sử dụng thì người ta rất ngại tiếp xúc.
Với lại cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân, chúng tôi có những phương pháp sử dụng.
Các biện pháp nghiệp vụ, các phương pháp công tác thực tế của mình tại cơ sở.
Tiếp cận trực tiếp, hết sức nhẹ nhàng, tuyên truyền vận động, chủ yếu là vận động cá biệt là chính. Để.
Người ta tự giác giao nộp. Người ta hay sử dụng những súng tự chế này có sẵn trong gia đình. Để.
Mà giải quyết các mâu thuẫn cá nhân với nhau trong cái nội bộ, ví dụ như là trong quá trình người ta.
Uống rượu, người ta có mâu thuẫn thì người ta có thể là có sẵn cái súng tự chế, người ta có thể là.
Sử dụng súng tự chế đó để mà giải quyết mâu thuẫn. Nên là về cái tiềm ẩn cái nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Ảnh hưởng đến cái tính mạng sức khỏe của người khác. Cơ quan công an khuyến cáo mỗi người dân.
Cần nâng cao nhận thức, không học theo các video clip hướng dẫn chế tạo vũ khí, tự giác giao nộp.
Vũ khí, vật liệu nổ. Khi phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công.
Cụ hỗ trợ cần báo ngay cho cơ quan công an để có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời. Thưa quý vị.
Liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở UBND hai xã của huyện Chư Quynh, tỉnh.
Đắk Lắk. Cho đến ngày hôm nay thì lực lượng công an đã bắt giữ được 62 đối tượng. Trong số này, phần
Lớn các đối tượng cư ngụ tại huyện Crong Búc, một số đối tượng ở các địa bàn khác trong tỉnh và có.
Đối tượng ở ngoài tỉnh. Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp cùng các cơ quan liên quan để đấu.
Tranh lấy lời khai làm rõ vai trò của từng đối tượng và những người có liên quan. Lực lượng công.
An cũng thu giữ tăng vật vũ khí gồm 4 khẩu súng quân dụng, 4 khẩu súng tự chế, gần 200 viên đạn.
Hai quả lựu đạn, dao, hung khí tự chế và các loại.
Rất nhiều tài liệu tăng vật khác. Theo ghi nhận, hiện tình hình tại hai xã xảy ra vụ việc và toàn.
Tỉnh Đắk Lắk đã trở lại bình thường. Tại Ủy ban nhân dân xã Ia Tiêu và Ia Kater hiện đang khắc.
Phục sửa chữa những hư hại để sớm trở lại làm việc phục vụ người dân địa phương.
Liên quan đến vụ hành hung phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều
Tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Văn Phương.
Chú tỉnh Nam Định là chủ cửa hàng quạt Khánh Phương và Lê Văn Hưng chú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhân viên cửa hàng về tội cố ý gây thương tích. Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 6, khi nhóm phóng
Viên Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội triển khai máy quay ghi hình về việc người dân đi mua.
Sản phẩm quạt tích điện tại khu vực vỉa hè trước số 16 Đông Các, phường Ô Chợ Dừa thì một đối tượng.
Ra yêu cầu không được quay phim. Giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, đối tượng đã đấm đá vào phóng viên quay.
Của Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội. Thấy phóng viên đang nằm dưới đất, thêm một đối tượng khác cũng.
Đã xông vào hành hung. Nhóm phóng viên sau đó đã đến công an phường Ô Chợ Dừa trình báo sự việc và.
Hai đối tượng đã bị triệu tập, sau đó tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh vừa bị đội cảnh sát điều.
Tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đấu tranh triệt xóa thành công, bắt.
Giữ ba đối tượng, thu giữ một số loại ma túy. Theo đó, khám xét nơi ở của đối tượng Bùi Quang Hiển tại.
Phường Cầu Kho, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan chức năng đã thu giữ 7 bịch ni lông có chứa.
Chất tinh thể màu trắng, một bịch ni lông có chứa nhiều viên và chất bột màu xám, 10 gói ni lông màu.
Vàng trắng đen. Hiển thừa nhận số tang vật trên đều là ma túy. Trước đó, cùng đường dây, Nguyễn Thanh Tấn.
Đã bị bắt quả tang cất giấu ba bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng. Tiếp tục đấu tranh, cơ quan.
Chức năng đã bắt giữ đối tượng Trần Minh Hải, thu giữ 7 bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng và.
Viên nén màu xanh. Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh và công an xã Đông Thành đã bắt quả.
Tang điểm đánh bạc với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu đất trống trên địa bàn ấp.
Đông Hòa 2, xã Đông Thành, thị xã Bình Minh. Tổ công tác đã bắt quả tang 10 đối tượng.
Liên quan đến vụ đánh bạc, điểm đá gà ăn thua bằng tiền này được xác định là do Thái Văn Mười sinh.
Năm 1987, ngụ tại địa phương tổ chức. Những người tham gia đá gà chủ yếu là người sinh sống tại.
Địa phương. Tại hiện trường, lực lượng đã tạm giữ nhiều tang vật là 8 xe mô tô và tổng số tiền.
Hơn 21 triệu đồng. Vụ việc đã được bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh.
Làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật. Mặc dù còn nhiều khó khăn, song dưới sự chỉ đạo trực.
Của lãnh đạo công an tỉnh, sự vào cuộc quyết liệt của công an các đơn vị địa phương. Từ đầu năm
Cho đến nay, lực lượng công an Đắk Nông đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh triệt phá nhiều nhóm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Mới đây, Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã đấu tranh triệt phá một nhóm chuyên lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, đồng thời tạm giam một nhóm đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Riêng.
Võ Vi Ni và Võ Vino còn bị khởi tố thêm về hành vi đưa hối lộ.
Từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 4 năm hai nghìn hai mươi ba.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản khoảng 3.000 người dân trên địa bàn toàn quốc.
Chủ yếu là người lớn tuổi có tiền sử mắc một số bệnh xương khớp, tiểu đường.
Với tổng số tiền chiếm đoạt khoảng 25 tỷ đồng. Cũng đưa mấy cái tin nhắn, đưa mấy cái lời nói trong cái cuộc ghi âm á, thì công an báo nói là không có đâu.
Cái ông nào mà tên ông Chương hết á, không có thanh tra giao thông nào ở tên ông Chương hết á, lừa rồi. Thì vậy mới thấy vậy mới chạy lên là báo với công an. Công an thành phố Gia Nghĩa đã thu giữ 157 điện thoại di động, 38 máy tính xách tay, một máy tính bảng, một máy tính để bàn, 3 CPU, 3 máy in, một máy đếm tiền, hai con dấu, nhiều sổ sách tài liệu liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn triệu đồng và gần 30 tấn hàng hóa phục vụ cho việc lừa đảo và nhiều đồ vật, tài sản, tài liệu khác có liên quan.

Thời gian qua, công an các huyện Cư Rút, Đắk Rờ Lấp và Đắc Minh cũng đã đấu tranh triệt phá 4 nhóm chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng chục người dân trong và ngoài tỉnh.
Với số tiền nhiều tỷ đồng bằng thủ đoạn lừa bán hàng trên mạng, tự xưng là nhân viên ngân hàng xác nhận chủ tài khoản bị mất.
Với phương châm lấy phòng ngừa là chính, bên cạnh việc tập trung làm tốt công tác điều tra khám phá vụ án, bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Lực lượng công an các cấp trên địa bàn toàn tỉnh đã và đang tăng cường đẩy mạnh công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Về phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng trên không gian mạng để người dân mở rộng hiểu biết và nâng cao ý thức cảnh giác.
Người dân hết sức cảnh giác khi giao dịch trên không gian mạng cũng như là giao dịch qua điện thoại với bất kỳ các cái hình thức nào như khuyến mại, trúng thưởng.
Hay là việc làm hay là cho vay không lãi suất, vân vân, nhằm hạn chế cái hoạt động của đối tượng cũng như là cảnh giác để tránh phòng ngừa và tránh mất cái tài sản của mình.
Để đấu tranh phòng ngừa có hiệu quả với loại tội phạm này.
Bên cạnh.
Sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa.
Đồng thời khi phát hiện đối tượng nghi vấn.
Sự việc nghi vấn.
Cần liên hệ trình báo ngay với cơ quan công an nơi gần nhất.
Để ngăn chặn, điều tra xử lý kịp thời.
Theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Một vụ sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra vào đêm ngày hôm qua.
Khi một gia đình đang ngủ.
Thì ta luy đất đá cao 7 m.
Đổ sập vùi lấp.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khẩn trương.
Tiếp cận hiện trường cứu nạn cứu hộ.
Nạn nhân.
Trước đó vào lúc 23 h 30 phút ngày 17 tháng 6.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhận được tin báo về việc.
Một gia đình bốn người đang ngủ.
Thì bất ngờ bị ta lui nứt vỡ đổ sập vào nhà.
Vùi lấp các thành viên thuộc địa bàn.
Thôn Ánh Mai 1, xã Lộc Châu.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực 3 đã xuất 3 xe cùng 18 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường khẩn trương thực hiện.
Các biện pháp giải cứu nạn nhân.
Thông tin tại hiện trường.
Hai cháu bé nằm ngoài cùng bị tác động ít.
Được người dân hỗ trợ ra ngoài.
Người vợ nằm giữa bị vùi lấp hoàn toàn.
May mắn sống sót nhờ một khe nhỏ.
Còn người chồng nằm trong cùng đã tử vong.
Khẩn trương xác định vị trí chính xác.
Lực lượng công an đã triển khai ngay.
Các thiết bị kích thủy lực để chống đỡ.
Cố định các cấu kiện, ngăn không cho đất đá.
Tiếp tục sạt lở, đồng thời tổ chức công tác.
Cứu nạn cứu hộ, ưu tiên cứu nạn nhân.
Còn sống ra khu vực an toàn.
Sau 2 giờ đồng hồ, nạn nhân nữ đã được.
Sơ cứu khỏi khu vực sạt lở và được chuyển.
Đến bệnh viện 2 Lâm Đồng cấp cứu.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày.
Đến 3 giờ sáng ngày 18 tháng 6.
Lực lượng cứu hộ mới tìm thấy.
Thi thể của nạn nhân Nam và hiện.
Nguyên nhân của vụ việc đang được lực lượng.
Chức năng điều tra làm rõ.